Trong thời gian vừa qua, tỉnh Quảng Bình đã có nhiều chính sách hỗ trợ, khuyến khích doanh nghiệp đầu tư phát triển nông nghiệp công nghệ cao nhằm nâng cao hiệu quả sản xuất, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Mới đây, một doanh nghiệp trong tỉnh đã mạnh dạn đầu tư vốn, kỹ thuật để thực hiện mô hình nông nghiệp công nghệ cao, bước đầu đã mang lại hiệu quả, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đây là trang trại Đông Dương, cơ sở tiên phong trong ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp tại tỉnh Quảng Bình.
Này được triển khai trồng từ tháng 3 năm 2017 với quy mô 5,5 hectare, tổng mức đầu tư là 37 tỷ đồng.
Trong đó 2,2 hectare rau xanh các loại được trồng trong các nhà kính, thiết kế cho vùng chịu bão lũ và khí hậu khắc nghiệt, áp dụng hệ thống làm lạnh hiện đại trong khu vực trồng các loại rau quả xứ lạnh.
Số diện tích còn lại công ty trồng các loại cây khác như hoa, cây cảnh, cây ăn quả.
Bây giờ làm sao để mà phát triển được cái kinh tế trên gò đồi đấy thì cái đó là cái trăn trở của doanh nghiệp.
Và từ đó thì chúng tôi mới đưa ra cái.
Giải pháp là tìm cái phương án để đầu tư công nghệ cao về nông nghiệp trên đất vùng đất gò đồi.
Cái khó khăn lớn nhất là làm sao để cái hệ thống nhà này nó tồn tại được ở cái vùng bão lớn như thế này.
Vừa rồi thì cái này trải qua hai trận bão lớn ở Quảng Bình rồi.
Gió giật đến cấp 15 mà nó vẫn còn nguyên thế này.
Bên cạnh áp dụng những kỹ thuật công nghệ cao từ Israel cũng như trồng rau theo công nghệ thủy canh.
Trang trại Đông Dương còn xây dựng hệ thống nhà kính, nhà xưởng có thể chống chọi với những trận bão cấp 14.
Để thích ứng với sự khắc nghiệt của thiên tai và biến đổi khí hậu tại Quảng Bình.
Việc phát triển theo cái mô hình này thì đưa lại một cái năng suất nó cao.
Vấn đề quan trọng hơn nữa đó là cái chất lượng sản phẩm rất là tốt.
Tránh được các dư lượng về hóa chất, thuốc bảo vệ thực vật và kể cả kim loại nặng.
Cho nên có thể nói cái việc phát triển cái mô hình sản xuất nông nghiệp thông minh theo cái mô hình của Đông Dương.
Đây là một hướng đi đúng, nó phù hợp với điều kiện Quảng Bình.
Và nó khắc phục được những cái điều kiện thiên tai.
Thời tiết bất lợi đưa lại cái năng suất và hiệu quả kinh tế rất là cao. Thời gian vừa qua, tỉnh Quảng Bình có chính sách khuyến khích, hỗ trợ doanh nghiệp đầu tư phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Việc trang trại Đông Dương đưa ra thị trường các loại nông sản sạch theo tiêu chuẩn VietGAP đã được người tiêu dùng đón nhận tích cực.
Có thể thấy đây là một hướng mới trong ngành nông nghiệp tại tỉnh Quảng Bình.
Là tiền đề thúc đẩy nền nông nghiệp địa phương ngày càng phát triển theo hướng hiện đại và bền vững.